Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng để điều tra về tội giết người.
Đó là Inisa Ayun, trú tại xã Yayong và Phan Văn Hậu Ayun, trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, ngày 14 tháng 7 năm 2021, Inisa cầm theo một cái cuốc và một con dao đến nhà Hậu để giúp làm ruộng.
Sau khi làm ruộng xong, cả hai về nhà Hậu tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Hậu điều khiển xe máy chở Inisa về nhà.
Trên đường về, cả hai gặp anh Izon Bi Á nằm chơi bên lề đường.
Mặc dù không có mâu thuẫn gì nhưng cả hai đã dừng xe và đi đến gây sự với anh Izon.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc bổ thẳng một nhát vào đầu anh Izon.
Bị đánh, anh Izon liền vùng bỏ chạy thì bị hai đối tượng chém nhiều nhát vào đầu.
Bị đánh, anh Yizon liền vùng bỏ chạy thì hai đối tượng này đã chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân phát hiện và can ngăn, anh Izon bị thương tích nặng.
Tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Bộ đội Biên phòng Cao Bằng đã tiếp nhận 87 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Do đại đội quản lý biên giới huyện Long Châu, Trung Quốc trao trả.
Toàn bộ 87 công dân trên đều xuất nhập cảnh và cư trú bất hợp pháp trên.
Thổ Trung Quốc. Trong số công dân Việt Nam trên có 37 nữ, 50 nam cư trú tại các tỉnh Thanh Hóa, Bắc Giang.
Hà Giang, Điện Biên, Hải Dương, Cao Bằng, Phú Thọ, Quảng Bình.
Mục đích vượt biên trái phép sang Trung Quốc là để làm thuê hoặc lấy chồng.
Lực lượng chức năng Trung Quốc đã truy quét bắt giữ trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2021.
Đến 13 tháng 1 năm 2022 và được đưa đi cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung.

Quốc tế Tà Lùng đã xử phạt vi phạm hành chính, đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân được xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Tử vong tại phòng trọ ở đội 4 khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang lẩn trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động được nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng chị Lụa đang đeo trên người.
Tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động.
Một sạc điện thoại, hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại Bình Định, vào rạng sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được đối tượng Nguyễn Công Bạn, trú tại xã Tây Gian, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là nghi can thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 20.
Tháng 1 năm 2022, Nguyễn Công Bạn điều khiển xe mô tô đi trên đường với ý định tìm những người phụ nữ để cướp giật.
Khi phát hiện chị Mai Thị Kim Hồng điều khiển xe mô tô chở chị Mai Thị Kim Loan đi phía trước cùng chiều.
Trên vai trái có mang một túi sách màu nâu liền bám theo.
Khi đến địa đường Lạc Long Quân thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng Nguyễn Công Bạn áp sát bên trái chị Hồng rồi dùng tay giật túi xách.
Bên trong có một điện thoại di động.
100 đô la Mỹ cùng nhiều giấy tờ, thẻ ngân hàng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Quy Nhơn đã kịp thời truy bắt được Nguyễn Công Bạn.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Tây Sơn.
Liên quan đến đường dây mua bán người qua Campuchia, vào ngày hôm qua 28 tháng 1.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Thái Bình bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền.
Sinh năm 1994, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tuyền là đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây buôn bán người từ Việt Nam qua Campuchia.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi vừa từ Campuchia về quê ăn Tết.
và đang trên đường đi mua xe ô tô.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một số tài liệu.
Liên quan đến đường dây mua bán người nói trên.
Hiện đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Trước đó ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng.
Gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới.
Đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng đã cấu kết, rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách.
Tại các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam.
Phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Và lãnh đạo công an thành phố Phủ Lý về tăng cường công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phục vụ nhân dân đi lại được thuận tiện an toàn.
Những ngày vừa qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Đã tăng cường lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tổ chức đợt cao điểm gia quân tuần tra kiểm soát.
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đêm ngày 28 tháng 1, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Đã phát hiện lập biên bản 7 trường hợp vi phạm.
Trong đó một trường hợp thay đổi hình dáng, kích thước, đặc tính của xe.
6 trường hợp vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm và nồng độ cồn.
Xử phạt tổng số tiền trên 30 triệu đồng thu nộp ngân sách nhà nước.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng có liên quan.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn các phường xã.
Đặc biệt là các tuyến địa bàn trọng điểm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhất là các trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, mũ bảo hiểm.
Thay đổi kết cấu xe, lạng lách, đánh võng, nẹt bô gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, quốc lộ 1 là tuyến giao thông huyết mạch của cả nước.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông thường xuyên ở mức cao.
Nhất là hiện nay đã vào thời điểm cuối năm trong tình trạng trạng thái bình thường mới.
Và do vậy lượng người và phương tiện lưu thông qua tuyến quốc lộ 1 càng gia tăng đột biến.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã đồng loạt ra quân.
Duy trì tuần tra kiểm soát, đảm bảo giao thông thông suốt cho người dân đi lại vui xuân đón Tết an toàn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Mật độ phương tiện rất lớn, mỗi ngày có tới hàng chục vạn phương tiện lưu thông.
Quốc lộ 1A đoạn qua địa phận Ninh Bình tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tuần tra bám chốt, bám đường, điều tiết phương tiện, tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ. Chúng tôi đã triển khai huy động 100% lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật phục vụ cho công tác đảm bảo.

Soát thì chúng tôi đã bố trí các cái tổ công tác sử dụng các cái thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phát hiện các cái hành vi vi phạm mà là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Toàn tuyến quốc lộ 1 chạy qua địa bàn tỉnh Ninh Bình có chiều dài trên 50 km.
Trong đó 34,5 km quốc lộ 1A và 17 km quốc lộ 1T.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình, từ đầu năm đến nay.
Trên tuyến quốc lộ 1 đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông, làm 8 người chết, 10 người bị thương.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tai nạn giao thông được xác định là do ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn hạn chế.
Tính trong năm 2021, phòng đã lập biên bản xử lý gần 6.800 trường hợp vi phạm luật giao thông trên quốc lộ 1, phạt tiền trên 19 tỷ đồng.
Phổ biến với các hành vi là chạy quá tốc độ quy định, lái xe khi đã sử dụng rượu bia, vượt ẩu, đi không đúng phần đường.
Chúng tôi cán bộ chiến sĩ của phòng nghiêm chỉnh chấp hành cái mệnh lệnh của lãnh đạo phòng.
Tăng cường quân số để phòng chống ùn tắc dịp Tết Nguyên đán.
Chống các biểu hiện như đua xe, lạng lách đánh võng để gây cản trở giao thông.
Và chúng tôi đã đảm bảo quân số để thường trực phòng chống ùn tắc giao thông.
Để cho người dân tham gia cái Tết.
An toàn và vui vẻ.
Bên cạnh đó, do lượng xe ô tô cá nhân tăng cao cùng nhiều xe vận tải chở vật liệu xây dựng.
Trong khi một số đoạn trên quốc lộ 1A còn nhỏ, hẹp, dẫn đến tình trạng ủn tắc giao thông.
Dự kiến trong thời gian những ngày cuối năm, tình trạng phương tiện lưu thông sẽ còn tiếp tục tăng cao.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông và công an các huyện, thành phố trên tuyến.
Đã tích cực phối hợp với các cấp, các ngành tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông cho nhân dân.
Đồng thời ra quân kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Với các giải pháp quyết liệt và sự nỗ lực của mỗi cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Tin rằng tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn luôn được giữ vững trong thời điểm cuối năm.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông.
Để mọi người tham gia giao thông được thông suốt và bình an.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Quyền, chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 8 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng phát hiện xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Kỳ Nam.
thị xã Kỳ Anh có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện dưới chân ghế phụ bên lái có một túi ni lông màu đen.
Bên trong có 38 bao ni lông đựng gần 8 viên ma túy tổng hợp cùng một dao nhọn.
Qua đấu tranh, đối tượng Quyền khai nhận số tăng vật thu giữ được ở trên đều là ma túy tổng hợp.
Dạng hồng phiến được vận chuyển từ tỉnh Quảng Bình vào Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa triệt phá.
Chuyên án bắt quả tang hai đối tượng gồm Trang Long và Bùi Quang Hiếu cùng chú quận Hải Châu.
Khi vừa vận chuyển ma túy từ Nghệ An về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Từ tháng 10 năm 2021, các trinh sát phát hiện Long có nhiều biểu hiện bất minh và thường xuyên.
Có hoạt động liên quan đến các đối tượng ma túy trên địa bàn nên tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 1 năm 2022, khi Long và Hiếu vừa mang ma túy về đến Đà Nẵng thì bị.
Công an thành phố bắt quả tang, phát hiện ba túi chứa ma túy là ketamin trọng lượng khoảng 500 gram.
Tại cơ quan công an, Long và Hiếu thừa nhận đã nhiều lần lấy ma túy về phân chia và bán lại cho.
Các đầu mối trên địa bàn thành phố để kiếm lời. Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra củng cố hồ sơ mở rộng.
Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Trọng Vĩ, 22 tuổi.
Quê tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm.
Rõ về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ. Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng.
Bom Đồng Nai đã phát hiện Vĩ và Đạt đang chuẩn bị có hành vi bán 6 giàn pháo loại 49 ống cho.
Hai đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ ở xã Bắc Sơn, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống.
Tổng trọng lượng gần 29 kg. Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo.
Mỗi lần trả công Đạt từ 50.000 đến 200.000 đồng. Số pháo trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai.
Lịch với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt. Thời gian qua trên địa bàn cả nước.
Trong đó có tỉnh Nghệ An đã diễn ra tình trạng người dân tham gia.
Chơi phường hụi với nhiều hình thức biến tướng tinh vi. Mặc dù việc tham gia chơi phường đã được.
Pháp luật cho phép tại Nghị định 19 của Chính phủ. Thế nhưng có một thực tế là hiện phần lớn việc chơi.
Phường hội trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh Nghệ An thời gian qua đều trái với quy định, dẫn đến mất.
Tiền và vi phạm pháp luật hình sự. Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã.
Điều tra, khởi tố vụ án, tạm giữ trên 10 đối tượng để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc.
Chơi phường hụi phạm pháp. Các đối tượng này thường lợi dụng mạng xã hội để thành lập các phường.
Hụi trái pháp luật, lợi dụng uy tín, kêu gọi người dân góp tiền chơi phường hụi, sau đó tuyên bố vỡ.
Hụi để chiếm đoạt tài sản hoặc sử dụng công nghệ để tạo tin nhắn giả chuyển tiền để chiếm đoạt.
Tiền của người dân. Trong quá trình chơi phường của chị Hiền thì tôi có sử dụng cái tài khoản ngân hàng chuyển tiền để làm cái pin giả để lừa vào chị Hiền ạ. Hiện đã có hàng trăm người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã trở thành những nạn.
Nhân từ việc chơi phường hụi trái pháp luật với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng. Trong khi đó.
Việc xác định các hành vi vi phạm cấu thành tội phạm cũng như quá trình xử lý các đối tượng.
Trong những vụ việc này đang gặp khó khăn vướng mắc do rất nhiều biến tướng trong việc tổ chức các.
Đường dây chơi phường hụi. Người chơi và người mở phường hụi là không tuân thủ theo quy định pháp luật.
Cho nên là hoạt động một cách trái phép. Cụ thể đó là cái việc thành lập hụi phường cũng như là chơi phường hụi không thông báo cũng không đăng ký tại chính.
Quyền cấp xã theo quy định và tự tổ chức thành lập phường hụi thông qua các mạng xã hội như Zalo.
Facebook. Cái việc thành lập này rất là đơn giản, thuận lợi, kể cả bốc phường, bốc hụi, kể cả chuyển tiền.
Cũng là rất dễ dàng và thuận lợi. Hiện nay rất là khó khăn ở đây là thứ nhất đó là nó nhập nhoem giữa.
Cái dân sự hay hình sự phát sinh từ các cái vụ việc trên phường. Thứ hai, quá trình điều tra rất khó khăn.
Vì là một lúc ấy, một người chơi nhiều dây phường và những người mà họ bốc được phường trước họ không tiếp tục tham gia nữa, hoặc là một lúc mà.
Chủ phường bố trí nhiều dây phường, nhiều bát phường thì số tiền luân chuyển giữa người này người khác rất.
Là nhiều và đặc biệt nhất là chơi qua mạng thì việc thu thập các tài liệu chứng cứ để chứng minh rằng là.
Là lừa đảo hay lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản thì rất là khó khăn. Nhằm tránh rủi ro khi chơi hụi.
Người dân chỉ nên chơi hụi khi thấy rõ sự an toàn, như người chủ hụi có tin cậy cao, các thành viên biết rõ.
Nhau, hụi không có lãi suất hoặc lãi suất thấp. Ngoài ra, việc chơi hụi nhất thiết phải có sổ sách ghi chép.
Cẩn thận, giấy tờ biên nhận rõ ràng, có chữ ký của cả hai bên về việc giao nhận tiền, biết rõ người nhận.
Hụi sau mỗi kỳ góp hụi. Đặc biệt, trước khi quyết định tham gia vào một nhánh hụi nào đó, người chơi.
Cần tìm hiểu rõ các quy định của pháp luật liên quan để tránh mắc bẫy của những đối tượng xấu.
Sau nhiều lần lời qua tiếng lại tại căn hộ trung cư ở phường Hương Sơ, tp Huế, Nguyễn Văn Út đã dùng xăng gây.
Thương tích cho người yêu và phải nhập viện cấp cứu. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra.
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út, trú tại phường Hương Sơ.
Tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vì đã có hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 1, Nguyễn Văn Út có lời qua tiếng lại với chị Phạm Thị Nguyên Hương. Út đã dùng tay chân.
Và ghế đánh chị Hương, sau đó đổ xăng lên người chị Hương rồi bật lửa làm cháy. Hậu quả chị Hương bị bỏng.
Vùng mặt, cổ, ngực, bụng, lưng phải đưa đi bệnh viện cấp cứu. Nhận được tin báo, công an tp Huế đã nhanh chóng.
Xác minh và đến trưa ngày 22 tháng 1 thì bắt giữ được Út. Khám xét tại phòng của Út, lực lượng công an đã thu giữ.
Nhiều tăng vật liên quan đến vụ cháy và nhiều hung khí nguy hiểm cất giấu ngay trong phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng Trần Tuấn Anh sinh năm 1998, trú tại khu vực 3 phường Thuận An, thị xã Long Mỹ. Về.
Các hành vi cố ý gây thương tích, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 20 tháng 1, Trần Tuấn Anh đang uống nước cùng với một người bạn tại công viên.
Thuộc khu vực 2, phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, thì bạn của Tuấn Anh kể trước đây có bị một thanh niên đánh.
Và người này vừa điều khiển xe mô tô đi ngang qua. Lập tức Tuấn Anh nhảy lên xe mô tô đuổi theo người thanh niên.
Để đánh trả thù cho bạn. Sau khi chặn được đầu xe, Tuấn Anh đã dùng mũ bảo hiểm đánh anh này rồi chạy vào.
Một quán nước.
Ngay gần đó lấy một cây dao quay lại đâm vào người thanh niên nhiều nhát khiến nạn nhân bị tỷ lệ thương tích 6.
Ngoài ra vào cuối tháng 11 năm 2021, Trần Tuấn Anh còn thực hiện một vụ trộm điện thoại đem bán được 7 triệu đồng.
Và tiêu xài hết. Đến giữa tháng sau, Trần Tuấn Anh đã giả vờ hỏi mượn điện thoại của người thân.
Cũng ở xã Long Phú rồi đem bán 6 triệu 500 ngàn đồng để tiêu xài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt tụ điểm đá gà lắc tài xỉu tại Đồng Tháp và Cà Mau.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 30 đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà, lắc tài xỉu tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ.
Tại hiện trường và kiểm tra, trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 31 triệu đồng, ba con gà.
Một cân đồng hồ, một cặp nhựa, một bộ lắc tài xỉu, 27 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh covid mười chín, phát hiện 8 đối tượng dương tính với covid mười chín.
Đồng thời phát hiện một đối tượng đang thực hiện cách ly covid mười chín tại nhà vẫn đến tham gia đánh bạc.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền tại phần đất trống thuộc ấp Trần Độ, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Ba đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng công an huyện Cái Nước bắt quả tang.
Qua kiểm tra trên người và thu giữ tăng vật tại hiện trường gồm 5 bộ bài 52 lá đã qua sử dụng.
Bảy điện thoại di động, trên 18 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo quy luật vào dịp cuối năm, nhất là cận Tết, tình trạng cờ bạc lại gia tăng.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật khác.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện đợt cao điểm gia quân tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn
Hai mươi hai, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã chủ động các biện pháp phòng ngừa quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Đây là 8 đối tượng cùng chú ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an thị xã Duy Tiên bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bát đĩa, bốn quân vị, hơn 60 triệu đồng.
Một điện thoại di động, bốn xe máy và một số tăng vật liên quan.
Được biết, các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm có cửa khóa kiên cố.
Lắp camera và nuôi chó giữ cảnh giới để phòng bị và hòng che mắt các lực lượng chức năng.
Đối với các trường hợp phạm tội, vi phạm pháp luật nói chung, các đối tượng hoạt động tệ nạn xã hội.
Hoạt động tệ nạn cờ bạc nói riêng, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân.
Hành nghiêm quy định của pháp luật, chủ động phòng ngừa, tích cực tố giác tội phạm.
Đối với những trường hợp mà có dấu hiệu hoạt động vi phạm.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng công an cơ sở tuyên truyền để vận động cá biệt.
Yêu cầu ký cam kết không vi phạm.
Trường hợp mà cố tình vi phạm thì sẽ tập trung lực lượng để bắt giữ.
Để xử lý nghiêm, để giáo dục, răn đe và phòng ngừa chung.
Còn đây là các đối.
Tượng vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ trong chuyên án sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với số tiền lên đến gần 500 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định, Nguyễn Đức Khải, trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cấp trang bóng Agent cho Nguyễn Văn Cương.
Sinh năm 1993, trú tại thôn Chi Xuyên, xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Để Cương sử dụng ba tài khoản bóng agent cấp cho các đối tượng người chơi khác.
Từ tệ nạn cờ bạc dễ phát sinh hàng loạt các dịch vụ như cầm đồ, cho vay nặng lãi.
Bảo kê, xiết nợ làm gia tăng các loại tội phạm hình sự nguy hiểm như trộm cắp.
Cố ý gây thương tích, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, cướp, cướp giật.
Tác động ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Để ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc, đặc biệt là dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán, các lực lượng công an Hà Nam từ tỉnh đến cơ sở.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả, hệ lụy của tệ nạn cờ bạc.
Để mọi người dân chủ động phòng ngừa, lên án và tố giác, đồng thời quyết liệt đấu tranh.
Ngăn chặn các ổ nhóm, điểm, tụ điểm, đường dây tổ chức đánh bạc.
Chỉ tính riêng trong đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đến nay.
Công an Hà Nam đã phát hiện, đấu tranh, bắt giữ 16 vụ, 61 đối tượng đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc dưới nhiều hình thức, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn để người dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 đang đến gần, để Tết đến xuân về được an toàn.
Lành mạnh, bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an, rất cần sự tham gia tích cực của cấp ủy.
Chính quyền cơ sở trong việc tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động sức mạnh toàn dân trong phòng chống tội phạm.
Đặc biệt, mỗi người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm không tham gia vào các tệ nạn cờ bạc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ngay tại địa bàn.